Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn, trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng.
Sau đây sẽ là ghi nhanh của phóng viên ANTV.
Cầm đầu đường dây này là Võ Thị Bích Phương, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay.
Và đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột theo dõi trong một thời gian dài.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ, hàng ngày các đối tượng trong đường dây dùng điện thoại di động.
Và mạng xã hội để nhắn tin ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Rồi chuyển về cho Phương. Sau đó Phương giữ lại một phần phơi đề để thắng thua với các con bạc.
Phần còn lại, Phương dùng điện thoại chuyển cho một số đối tượng khác ở tỉnh ngoài.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả sổ số miền Nam và miền Bắc, các đối tượng sẽ tính toán thắng thua.
Với các con bạc. Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc qua các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau đó thắng thua, các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho các con bạc mà giao dịch qua chuyển khoản. Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an. Đặc biệt thì các đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ, làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Đường dây tổ chức khép kín và rất là khó trong cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các cái tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề để đánh bạc, thắng thua bằng tiền.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ, trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ được 15 đầu dưới chuyên chuyển phơi đề cho Phương và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.